Liên quan đến vụ xả thải gây ô nhiễm môi trường tại khu công nghiệp An Phú, thành phố Tuy Hòa như truyền hình Nhân dân đã phản ánh, đồng chí Lương Minh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên vừa đi kiểm tra thực tế và chỉ đạo khắc phục.
Sau khi kiểm tra thực tế tại hiện trường, Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh kiểm tra và sớm khắc phục tồn tại, sớm trả lại môi trường trong lành cho người dân.
Liên quan đến ý kiến phản ánh của cử tri thôn Liên Trì, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa về việc nước thải gây ô nhiễm tại trạm xử lý nước thải tập trung của khu công nghiệp An Phú.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên, hệ thống xử lý nước thải tập trung tại khu công nghiệp An Phú có công suất 200 mét khối một ngày, tiếp nhận nước thải loại B từ 9 cơ sở sản xuất để xử lý đạt chuẩn loại A rồi thải ra môi trường.
Trong đó có 3 doanh nghiệp chế biến thủy sản có khối lượng nước thải lớn, nhưng chỉ có một doanh nghiệp đã đầu tư hệ thống xử lý nước thải từ loại thô sang loại B.
Từ cuối tháng 3 năm 2017, trạm xử lý nước thải tập trung tại khu công nghiệp An Phú tiếp nhận nước thải thô từ nhà máy chế biến thủy sản của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Hải Tinh và công ty cổ phần thủy sản Tôm Vàng với lưu lượng khoảng 120 mét khối một ngày, dẫn đến hệ thống xử lý quá tải.
Theo Sở Tài nguyên Môi trường, việc người dân phản ánh về tình trạng phát sinh mùi hôi từ trạm xử lý nước thải tập trung ở khu công nghiệp An Phú là có cơ sở.
Sở Tài nguyên Môi trường yêu cầu Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên có biện pháp khắc phục trong quá trình hoạt động, nếu xảy ra sự cố về môi trường, phải dừng ngay hoạt động sản xuất, tổ chức khắc phục hậu quả môi trường.